Tại Nhà hát lớn Hà Nội diễn ra chương trình nghệ thuật Sáng mãi tên người Hồ Chí Minh.
Do báo Nhân dân phối hợp với Nhà hát Nghệ thuật Đương đại Việt Nam tổ chức.
Sự kiện nhằm kỷ niệm 129 năm ngày sinh của Chủ tịch Hồ Chí Minh, 19 tháng 5 năm 1890, 19 tháng 5 năm 2000.
Chương trình có sự tham gia của các nghệ sĩ nổi tiếng như nghệ sĩ ưu tú Việt Hoàn.
Nghệ sĩ ưu tú Thanh Lam, nghệ sĩ ưu tú Phương Thảo, Bùi Lê Mận.
Được phát sóng trực tiếp trên kênh truyền hình nhân dân VTC và một số đài truyền hình địa phương.
Cuộc đời và sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh như bản anh hùng ca sáng ngời chủ nghĩa yêu nước.
Thôi thúc lớp lớp thế hệ người Việt Nam vững bước trên những chặng đường xây dựng và bảo vệ Tổ quốc.
Người là nhà tư tưởng lỗi lạc, nhà chiến lược tài ba, nhà hoạt động thực tiễn kiệt xuất.
Đã để lại cho chúng ta một di sản vô cùng quý giá, đó là tư tưởng Hồ Chí Minh.
Hệ thống các quan điểm toàn diện và sâu sắc về những vấn đề cơ bản của cách mạng Việt Nam.
Hệ thống các quan điểm ấy mãi mãi là ngọn đuốc soi đường chỉ lối cho dân tộc ta đi lên chủ nghĩa xã hội.